Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã ban hành công văn số 1945 yêu cầu các doanh nghiệp hoạt động dịch vụ đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống COVID-19, từng bước khôi phục và thúc đẩy hoạt động đưa người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội yêu cầu doanh nghiệp hoạt động dịch vụ chủ động trao đổi với các đối tác nước ngoài trên cơ sở chính sách, quy định của nước sở tại về xuất nhập cảnh và tiếp nhận lao động nước ngoài để bảo đảm người lao động nhập cảnh hợp pháp, an toàn, bảo đảm tối đa quyền lợi của người lao động trong trường hợp phải thực hiện cách ly sau khi nhập cảnh, bảo đảm việc khám, chữa bệnh, chăm sóc y tế cho người lao động trong trường hợp nghi hoặc bị nhiễm dịch bệnh.
Các doanh nghiệp có trách nhiệm thông tin đầy đủ, rõ ràng tới người lao động.
Các chính sách người lao động được hưởng, các trách nhiệm người lao động phải thực hiện, thực hiện đầy đủ các chế độ tiền lương, sinh hoạt của người lao động theo hợp đồng đã ký và quy định sở tại.